Còn tại Nam Phi, một phụ nữ nhiễm HIV đã trở thành vườn ươm 21 đột biến của virus SARS-CoV-2.
Cho thấy mức độ nguy hiểm của mầm bệnh trên cơ thể người bị suy giảm miễn dịch.
Bloomberg dẫn một nghiên cứu của Đại học Stellenbosch và KwaZulu-Natal, Nam Phi đưa tin.
Một phụ nữ ở nước này nhiễm HIV không được điều trị đúng cách đã mắc COVID-19 trong suốt 9 tháng.
Trong thời gian này, virus SARS-CoV-2 đã phát triển 21 đột biến trong cơ thể bệnh nhân.
Nghiên cứu cho biết, khi người phụ nữ 22 tuổi bắt đầu được sử dụng thuốc điều trị HIV.
Hệ thống miễn dịch của cô được tăng cường và cô đã khỏi COVID-19 sau 6 đến 9 tuần.
Nghiên cứu tiếp tục cung cấp một bằng chứng cho thấy COVID-19 có thể đột biến nhanh chóng.
Khi xâm nhập vào cơ thể người bị suy giảm miễn dịch.
Những người không đủ khả năng để loại bỏ mầm bệnh khỏi cơ thể.
Virus tận dụng việc xuất hiện trong thời gian dài trên những cơ thể này như để liên tục biến đổi.
Và tạo ra các biến chủng mới với cơ thể như vườn ươm.
Nam Phi là nơi xuất hiện các biến chủng như Delta hay Omicron với số đột biến lớn kỷ lục.
Trường hợp này giống các trường hợp khác trước đây.
Một con đường tiềm năng cho sự xuất hiện của các biến thể mới.
Kinh nghiệm của chúng tôi cho thấy việc điều trị kháng virus hiệu quả.
Là chìa khóa để ngăn chặn những kịch bản như vậy, các nhà khoa học đứng sau nghiên cứu cho biết.
Bên cạnh những diễn biến mới của các chủng sẵn có.
Các nhà khoa học đang theo dõi sự gia tăng bất thường của những trường hợp nhiễm BA.
Chủng phụ mới được cho là dễ lây lan hơn của biến chủng Omicron.
Chủng phụ BA.2 được cho là đang bắt đầu cạnh tranh.
Với BA.1, dạng phổ biến của biến chủng Omicron ở các khu vực của châu Âu và châu Á.
Sau khi ghi nhận các ca mắc liên quan đến chủng này tăng đột biến, Reuters đưa tin.
Theo cơ sở dữ liệu GISAID, tính đến ngày 25 tháng 1.
Biến chủng BA.1 chiếm 98,8% số trường hợp nhiễm Omicron trên toàn cầu.
Tuy nhiên, một số quốc gia đang báo cáo sự gia tăng gần đây của biến chủng phụ BA2.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
Dựa trên phân tích dữ liệu.
Nhà virus học tại trung tâm ung thư Fred Hutchinson cho biết.
BA2 hiện chiếm khoảng 82% các trường hợp mắc COVID-19 ở Đan Mạch, 9.
trường hợp ở Anh và 8 tại Mỹ.
Một số báo cáo ban đầu cũng chỉ ra rằng BA.2 thậm chí có thể dễ lan hơn BA.1.
Biến chủng vốn đã có khả năng lây nhiễm nhanh chóng.
Giới chức y tế Đan Mạch ước tính rằng.
Ba 2 có thể lây truyền gấp một.
Lần so với BA.1, mặc dù có khả năng không gây ra bệnh nặng hơn.
Ngoài BA.1 và BA.2, WHO liệt kê hai chủng phụ khác của Omicron là BA.1.1529 và BA.3.
Tất cả đều có liên quan chặt chẽ về mặt di truyền.
Nhưng mỗi chủng có các đột biến khác nhau có thể thay đổi cách chúng hoạt động.
Phiên bản của BA.1 của Omicron có phần dễ theo dõi hơn các biến chủng trước đó.
Vì bị thiếu một trong ba gen mục tiêu được sử dụng trong xét nghiệm PCR thông thường.
Theo mặc định, các trường hợp hiển thị mẫu này được giả định là do BA.1 gây ra.
BA2 đôi khi còn được gọi là biến chủng phụ tàng hình.
Không có cùng một gen mục tiêu bị thiếu.
Thay vào đó, các nhà khoa học đang theo dõi nó giống như cách họ phát hiện các biến chủng trước đó.
Bao gồm cả Delta, bằng cách theo dõi số lượng bộ gen virus được gửi đến cơ sở dữ liệu công cộng như GISAID.
Cũng giống như các biến chủng khác, ca lây nhiễm bởi BA2.
Có thể được phát hiện bằng bộ xét nghiệm covid mười chín.
Tại nhà, mặc dù chúng không thể chỉ ra tình trạng mắc bệnh là do biến chủng nào, các chuyên gia cho biết.
Cho đến nay, chưa có bằng chứng nào cho thấy chủng mới có nhiều khả năng né tránh lớp bảo vệ của vaccine.
Một câu hỏi quan trọng khác hiện nay là liệu những người từng nhiễm chủng BA1 có được bảo vệ trước BA2 hay không?
Theo tiến sĩ Egon Ozer, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại trường Y Feinberg thuộc Đại học Northwestern ở Chicago.
Nếu như khả năng miễn dịch sau khi nhiễm BA.1 không thể bảo vệ con người trước BA.2.
Đây có thể là hai gánh nặng cùng lúc trong đợt dịch này, ông Ozer nói.
Tuy nhiên, vẫn còn quá sớm để biết liệu điều đó có xảy ra hay không.
Bên cạnh đó, một nghiên cứu sử dụng siêu máy tính để phân tích dữ liệu để phát hiện ra 9 chủng virus corona mới.
Đây có phải là mối lo ngại mới thế giới cần quan tâm hay không?
Những chủng mới này có khiến đại dịch trở nên nghiêm trọng hơn?
Hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Sputnik đưa tin nghiên cứu mang tên dự án Ceratus do các nhà khoa học từ Đại học British Columbia.
UBC, Canada tiến hành và đăng trên tạp chí Nature đã phát hiện ra thêm 9 loại virus corona mới.
Trong đó có một số virus được phát hiện ở những nơi không ngờ tới như lõi băng và phân động vật.
Các nhà nghiên cứu đã sử dụng siêu máy tính để phân tích vật liệu di truyền RNA từ 5,7 triệu sinh phẩm.
Họ mô tả quá trình thu thập dữ liệu kéo dài trong nhiều ngày đã bao quát toàn bộ các khu vực từ lục địa tới đại dương.
Các nhà khoa học của UBC mong muốn rằng nghiên cứu có thể mở đường cho việc phát hiện nhanh sự lây lan của virus tới con người.
Cũng như tạo ra một kho dữ liệu để xem xét tác động của virus tới vật nuôi, cây trồng và các loài có nguy cơ tuyệt chủng.
Người dẫn đầu nghiên cứu Artem Babayan cho biết, giới khoa học đang bước vào một kỷ nguyên mới để hiểu về sự đa dạng.
Về gen và virus trong tự nhiên, cũng như cách nhiều loài động vật phản ứng với những virus này.
Hy vọng là chúng tôi sẽ không mất cảnh giác nếu một thứ gì đó như SARS-CoV-2, loại virus corona gây ra COVID-19, lại xuất hiện.
Những virus này có thể được phát hiện dễ dàng hơn và các ổ bệnh tự nhiên của chúng có thể được tìm thấy nhanh hơn.
Mục tiêu thật sự là chúng tôi có thể nhận biết sớm mầm bệnh để chúng không bao giờ trở thành đại dịch, ông nhấn mạnh.

Trong khi thế giới vẫn tiếp tục ghi nhận những biến chủng mới cho thấy sự biến đổi không ngừng của COVID-19.
Những hội chứng hậu Covid-19 vẫn đang là mối quan tâm của nhiều bệnh nhân sau khi khỏi bệnh.
Những điểm bất thường ở phổi của người mắc hội chứng COVID-19 kéo dài có thể giải thích lý do vì sao nhiều người bị khó thở sau khi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tờ Guardian đưa tin phát hiện này dựa trên một nghiên cứu thí điểm ở 36 bệnh nhân gặp các triệu chứng của COVID-19 kéo dài.
Cho thấy khả năng virus có thể gây tổn thương vi thể phổi mà xét nghiệm không thường không thể tìm thấy.
Khó thở là triệu chứng hậu Covid-19 mà phần lớn bệnh nhân đều gặp phải.
Tuy nhiên, chưa rõ liệu tình trạng này có liên quan đến các yếu tố khác, chẳng hạn như thay đổi kiểu thở hoặc mệt mỏi hay không.
Theo tiến sĩ Emily Frazer, chuyên gia tư vấn tại các bệnh viện thuộc Đại học Oxford và là đồng tác giả của các nghiên cứu khám phá mới nhất này.
chính là bằng chứng đầu tiên
Bằng chứng đầu tiên cho thấy lá phổi có thể bị suy kém vì virus SARS-CoV-2.
Bà Fraser cho hay, đây là nghiên cứu đầu tiên chứng minh những bất thường về phổi ở những người gặp tình trạng khó thở hậu COVID-19.
Trong khi các cuộc điều tra khác không có gì đáng chú ý.
Nghiên cứu đã chỉ ra rằng virus đang gây ra một số dạng bất thường dai dẳng trong cấu trúc vi mô của phổi hoặc trong hệ mạch phổi.
Theo bà, cần phải nghiên cứu sâu hơn để làm rõ ý nghĩa lâm sàng của những phát hiện trên.
Có cả cách chúng ảnh hưởng đến chức năng thở.
Họ cho rằng hiệu quả làm việc phổi trao đổi carbon dioxide và oxy có thể bị tổn hại.
Ngay cả khi cấu trúc của phổi vẫn bình thường.
Trong khi đó, Kelly Steeves, giảng viên cao cấp về lâm sàng tại trường King's College London.
Đánh giá phát hiện này sẽ thu hút sự quan tâm đáng kể của những người đang phải sống chung với chứng khó thở kéo dài.
Bà Emily Frazer cùng các đồng nghiệp là những người mới nhất nêu bật sự.
Khác biệt về sinh lý ở những người bị COVID-19 kéo dài.
Họ chỉ ra yếu tố đặc trưng kháng thể có thể giúp xác định những người có nguy cơ cao nhất gặp phải hội chứng trên.
Nghiên cứu mới của họ đang sử dụng một kỹ thuật chụp ảnh MRI chuyên biệt yêu cầu bệnh nhân hít khí xenon khi nằm trong máy quét.
Dòng khí có thể được theo dõi khi nó di chuyển từ phổi vào máu, cho biết tình trạng hoạt động của phổi như thế nào.
Điều này trái ngược với chụp CT khi chỉ cho thấy cấu trúc của phổi.
Nghiên cứu thí điểm này đã so sánh ba nhóm bệnh nhân được chẩn đoán mắc chứng COVID-19 kéo dài, có kết quả chụp CT bình thường.
Những người đã nhập viện vì Covid-19 hơn 3 tháng trước đó và không bị triệu chứng kéo dài, và nhóm đối chứng hoàn toàn khỏe mạnh.
Kết quả ban đầu được công bố trên trang chia sẻ dữ liệu khoa học bioRxiv cho thấy có sự truyền dẫn khí bị suy giảm đáng kể từ phổi đến máu ở những bệnh nhân COVID-19 kéo dài.
Những bất thường tương tự cũng được phát hiện.
Ở những bệnh nhân COVID-19 nhập viện vì triệu chứng nặng.
Chuyên gia Fraser cho biết các chương trình phục hồi chức năng, chẳng hạn như luyện thở, thực sự hữu ích đối với những người bị rối loạn nhịp thở.